Nhân kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, đồng chí Phan Việt Cường.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Nam.
Cùng lãnh đạo Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, Sở Thông tin Truyền thông và Văn phòng Tỉnh ủy.
Đã đến thăm, tặng hoa chúc mừng anh em phóng viên, nhân viên văn phòng thường trú báo Nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Thay mặt lãnh đạo tỉnh, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Nam Phan Việt Cường cho rằng.
Trong thời gian qua, báo Nhân dân đã phản ánh khá kịp thời, đầy đủ các sự kiện diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Trên các ấn phẩm, qua đó không chỉ góp phần tuyên truyền cổ vũ các phong trào thi đua yêu nước.
Mà còn gợi mở, giúp lãnh đạo địa phương tìm giải pháp tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển bền vững, đồng thời mong muốn thời gian tới.
Báo Nhân dân tiếp tục quan tâm có nhiều tác phẩm phản ánh sinh động, kịp thời các sự kiện nổi bật diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Cũng như những thành tiệu đạt được trên lĩnh vực kinh tế xã hội ở địa phương.
Góp phần tuyên truyền quảng bá hình ảnh của Quảng Nam đến khán thính giả trong và ngoài nước.